Thưa quý vị, thông tin từ Ủy ban Nhân dân thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh cho biết.
Trên địa bàn, vụ tai nạn lao động vừa xảy ra khiến 8 người thương vong.
Cụ thể vào khoảng 18 h ngày 21 tháng 12 tại khai trường công ty cổ phần than cọc 6.
Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam đã xảy ra vụ tai nạn lao động khiến một công nhân tử vong.
Một người mất tích và 6 người bị thương.
Nguyên nhân ban đầu của vụ tai nạn được xác định là do sự cố sạt bùn và đất đá khu vực tầng.
Âm 270 xuống, vùi lấp các máy xúc.
Trung tâm cứu hộ mỏ của Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam.
Phối hợp với các lực lượng tìm kiếm cứu nạn công nhân bị mất tích.
Vụ việc đang được Ủy ban nhân dân thành phố Cẩm Phả, các lực lượng chức năng điều tra làm rõ.
Công an thành phố Lạng Sơn cho biết vừa triệt phá thành công chuyên án ma túy, bắt giữ hai đối tượng.
Trưa ngày 20 tháng 12, Công an thành phố Lạng Sơn khám xét khẩn cấp nơi.
của một người tử vong
Nguyễn Việt Anh, trú tại phường Chi Lăng, phát hiện thu giữ 51 viên ma túy kẹo.
Gói ketamin, 31 gói ma túy tổng hợp dạng nước vui và một số tăng vật có liên quan.
Nguyễn Việt Anh khai số ma túy trên mua về với mục đích sử dụng để bán kiếm lời.
Mở rộng điều tra, công an thành phố đã bắt giữ đối tượng Lý Văn Duy, trú tại huyện Cao Lộc.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, tăng vật thu giữ gồm hai gói ma túy tổng hợp.
Chỉ vì mâu thuẫn bộc phát mà một công nhân xây dựng đã gây nên thương tích nặng cho chủ thầu.
Tòa nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử bị cáo Nguyễn Văn Mỹ, 27 tuổi.
Trú tại tỉnh Quảng Nam về hành vi giết người.
Theo cáo trạng, vào giữa tháng 9 năm 2022, Mỹ và ông Nguyễn Văn Thành trú tại quận Ngũ Hành Sơn.
Làm chủ thầu xây dựng đi nhậu cùng với nhau.
Lúc này, ông Thành mượn xe máy của Mỹ để đi công việc.
Sau khi trả xe, Mỹ phát hiện xe bị hỏng nên yêu cầu ông Thành đem xe đi sửa nhưng đã bị phớt lờ.
Quá bực tức, Mỹ lấy cây sắt đánh vào đầu ông Thành và đuổi đánh đến cùng, mặc cho ông bỏ chạy.
Hậu quả ông Thành bị thương tích 20%.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt Nguyễn Văn Mỹ 7 năm 6 tháng tù về tội giết người.
Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an vừa khởi tố bắt tạm giam Thứ trưởng Bộ Công Thương Đỗ Thắng Hải.
Về hành vi nhận hối lộ.
Theo đó, quá trình điều tra vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, đưa hối lộ, nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn gây ảnh hưởng.
Đối với người khác để trục lợi xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại vận tải và du lịch Xuyên Việt Oi.
Và một số cơ quan tổ chức liên quan.
Ngày 21 tháng 12, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã thi hành quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét đối với ông Đỗ Thắng Hải, sinh năm một nghìn chín.
Thứ trưởng Bộ Công Thương về tội nhận hối lộ.
Trước đó, cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đã khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với các đối tượng.
Mai Thị Hồng Hạnh, giám đốc công ty Xuyên Việt Oi và Nguyễn Thị Như Phương.
Phó Giám đốc Công ty Xuyên Việt Oi về tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Lê Đức Thọ, cựu bí thư tỉnh ủy Bến Tre về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn gây ảnh hưởng đối với người khác để trục lợi.
Lê Duy Minh, Giám đốc Sở Tài chính Tp Hcm, nguyên Cục trưởng Cục Thuế Tp Hcm về tội nhận hối lộ.
Các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét nêu trên.
Đã được Viện Kiểm sát cung cấp phê chuẩn trước khi thi hành.
Với các hành vi vi phạm quy định về khai thác tài nguyên và mua bán tàng trữ sử dụng trái phép chất độc.
Xảy ra vào ngày 9 tháng 12 tại xã Phan Sơn, huyện Bắc Bình, tỉnh Bình Thuận.
Và ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bắc Bình đã tiến hành khởi tố bị can đối với 13 đối tượng.
Cụ thể, Công an huyện Bắc Bình đã ra quyết định khởi tố 4 vụ án hình sự, khởi tố 13 bị can.
Ra lệnh tạm giam 10 bị can, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú một bị can.
Trên cơ sở tài liệu chứng cứ thu thập được, kết luận giám định thể hiện các mẫu vật thu giữ tại hiện trường.
Nơi xảy ra hành vi vi phạm của các đối tượng có thành phần là khoáng sản kim loại vàng.
Đồng thời có chứa thành phần là chất độc gồm thủy ngân, sút, natri hydroxit, acid nitric.
Cơ quan công an xác định đây là chuyên án rất phức tạp, phải huy động nhiều lực lượng cùng tham gia.
Trực tiếp chỉ đạo là Đại tá Lê Quang Nhân, Giám đốc Công an tỉnh, cùng Đại tá Đinh Kim Lập.
Thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra, Phó Giám đốc Công an tỉnh.
Vào rạng sáng ngày 9 tháng 12, hơn 100 cán bộ chiến sĩ đã bao vây và đồng loạt kiểm tra.
Bắt quả tang 28 đối tượng đang có hành vi phân loại tuyển rửa, thu hồi kim loại nặng.
Khai thác khoáng sản trái phép quy mô lớn trong rừng sâu thuộc khu vực ngách đào giữa.
Thôn Tà Mon, xã Phan Sơn, huyện Bắc Bình.
Đáng chú ý, khu vực các đối tượng tuyển rửa kim loại thì hóa chất độc hại được đổ thẳng xuống nguồn nước suối.
Dưới khe núi chảy trực tiếp vào hồ sông Lũy.
Thưa quý vị, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an vừa khởi tố bắt tạm giam Thứ trưởng Bộ Công Thương Đỗ Thắng Hải.
Về hành vi nhận hối lộ.
Theo đó, quá trình điều tra vụ án vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, đưa hối lộ, nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Gây ảnh hưởng đối với người khác để trục lợi xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại vận tải và du lịch xuyên Việt Oi.
Và một số cơ quan tổ chức liên quan.
Ngày hôm nay 21 tháng 12, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã thi hành quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét đối với ông Đỗ Thắng Hải, sinh năm 1963, Thứ trưởng Bộ Công Thương.
Về tội nhận hối lộ.
Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Đối với bị cáo Nguyễn Văn Tùng, nguyên là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng thương mại dịch vụ sản xuất Hùng Thanh.
Chủ đầu tư trung cư Carina và Nguyễn Quốc Tuấn, nguyên trưởng ban quản lý trung cư Carina.
Về tội vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy.
Theo nội dung vụ án, rạng sáng ngày 23 tháng 3 năm 2018, trung cư Carina xảy ra cháy nghiêm trọng khiến 13 người tử vong.
Hai người bị thương và tài sản thiệt hại hơn 126 tỷ đồng.
Chiều nay, Viện Kiểm sát đã đề nghị mức án đối với Nguyễn Văn Tùng và Nguyễn Quốc Tuấn.
Theo đó, Nguyễn Văn Tùng bị đề nghị 8 đến 9 năm tù, Nguyễn Quốc Tuấn bị đề nghị 7 đến 8 năm tù.
Phiên tòa tiếp tục bước vào phần tranh luận.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật diễn biến phiên tòa trong các bản tin tiếp theo trên truyền hình Công an Nhân dân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Trị vừa khởi tố bắt tạm giam đối tượng Trần Văn Hoài.
Trú tại xã Cam Thành, huyện Cam Lộ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, trong thời gian từ tháng 6 năm 2023 đến tháng 7 năm 2023.
Hoài cùng Nguyễn Thị Thuận đưa ra thông tin về việc có quen biết với nhiều người ở Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Quảng Trị.
Có thể làm được tất cả các loại giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Sau khi có được lòng tin của người dân, các đối tượng đã liên hệ với một đối tượng khác.
Để làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất nhằm thực hiện hành vi lừa đảo.
Bằng thủ đoạn này.
Hai đối tượng đã chiếm đoạt của một nạn nhân trú tại khu phố 9 thị trấn Cam Lộ, huyện Cam Lộ.
Số tiền 530 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Cho vay với lãi suất lên đến gần 240% một năm.
Lâm Văn Cảnh trú tại phường 7 thành phố Trà Vinh vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh khởi tố, bắt tạm giam.
Trước đó, từ tin báo của người dân.
Qua số điện thoại đường dây nóng của giám đốc công an tỉnh.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh tiến hành xác minh và có đủ cơ sở xác định.
Lâm Văn Cảnh cho nhiều người vay tiền với lãi suất từ 13,8% một tháng đến 19,8% một tháng.
Tương đương với 166 đến 238% một năm, vượt lãi suất theo quy định từ 8,3 cho đến 11,9 lần.
Qua đó, Cảnh thu lợi bất chính số tiền gần 200 triệu đồng.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công.
Nghệ cao công an tỉnh Lâm Đồng vừa phối hợp với công an huyện Đức Trọng.
Bắt quả tang hai em học sinh chế tạo pháo nổ theo công thức trên mạng.
Rồi đem đi bán kiếm lời trên địa bàn.
Hai em bị lực lượng trinh sát phát hiện khi đang đi giao pháo cho khách.
Tiếp tục kiểm tra nơi ở, cơ quan công an phát hiện thu giữ tổng cộng 26 viên pháo nổ tự chế.
Tám viên pháo nổ với trọng lượng hơn 1,5 kg và một hộp nhựa chứa các nguyên liệu để chế tạo pháo.
Làm việc với cơ quan công an, hai học sinh khai nhận.
Tự chế số pháo trên theo công thức trên mạng để bán kiếm lời.
Đáng chú ý là quá trình các em sản xuất pháo tại nhà nhưng gia đình cũng không hề hay biết.
Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Phước đã mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án giết người.
Đối với bị cáo Nguyễn Hữu Toàn, trú tại phường Tân Phú, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Theo cáo trạng vào ngày 2 tháng 1, do nghiện ma túy nên bị ảo giác.
Nguyễn Hữu Toàn đã dùng dao đâm nhiều nhát khiến Lê Tuấn Anh tử vong.
Tại phiên tòa, xét thấy hành vi của bị cáo Toàn là đặc biệt nguy hiểm cho xã hội và nhân thân xấu.
Nên hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Hữu Toàn mức án tù chung thân.
Đồng thời bồi thường chi phí mai táng cho gia đình nạn nhân hơn 200 triệu đồng.
Ngoài ra, bị cáo Toàn còn phải cấp dưỡng cho con nhỏ và mẹ già của nạn nhân theo quy định.
Mỗi tháng là 4 triệu 500 nghìn đồng.
Công an huyện Khói Châu, tỉnh Hưng Yên đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và tạm giam đối tượng Bùi Thanh Huyện, trú tại địa bàn về tội gây rối trật tự công cộng.
Tại thôn Cao Quán, xã Hồng Tiến, huyện Khoái Châu, Bùi Thanh Huyện cùng một số người dân thôn Cao Quán.
Đã có hành vi đổ gạch cát xuống lòng đường, tụ tập đông người, hô hào dùng gạch khối bê tông.
Xe hương án, xe tăng lễ và khóa dây khóa xích để chặn xe ô tô biển kiểm soát 89 C.
Do Ủy ban nhân dân xã Hồng Tiến thuê để giải tỏa mặt đường đảm bảo an toàn giao thông.
Trong quá trình điều tra xác minh, Bùi Thanh Huyện còn có những hành vi xúi giục.
Kích động người khác thực hiện hành vi gây dối. Vụ việc diễn ra trong thời gian dài, gây cản trở giao thông.
Và ảnh hưởng đến an ninh trật tự tại địa phương. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Khoái Châu.
Đang tiếp tục củng cố hồ sơ để đấu tranh làm rõ.
Khống chế con nợ rồi đưa về phòng trọ để bắt giữ trái phép, Tạ Văn Nam chú huyện Phú Xuyên, Hà Nội.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hà Nam bắt giữ để điều tra về hành vi bắt giữ người trái pháp luật.
Và cưỡng đoạt tài sản.
Tại cơ quan công an, Nam khai nhận thanh niên ở phường Hoàng Đông, thị xã Duy Tiên, Hà Nam không có tiền trả nợ.
Nam đã khống chế và đưa người này về bắt giữ trái phép trong 2 ngày 18 và 19 tháng 12.
Tại phường Tiên Nội, thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam, để người này liên lạc với người nhà mang tiền đến trả nợ.
Quá trình bắt giữ và khám xét nơi ở của Nam, phòng cảnh sát hình sự đã thu giữ nhiều hung.
Khí, một dụng cụ để sử dụng ma túy và nhiều tăng vật liên quan.
Tại thành phố Đà Nẵng, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Đức Tân, 42 tuổi.
Trú tại phường Hòa Xuân, quận Cẩm Lệ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan công an xác định tháng 3 năm 2021, Tân có quen biết và trao đổi với nạn nhân rằng.
Bản thân có thửa đất hơn 600 m hai sẽ làm đường 5 m phân lô bán nền.
Theo thỏa thuận, Tân sẽ chuyển nhượng cho nạn nhân 6 lô, mỗi lô 100 m hai với giá là 280 triệu đồng một lô.
Tổng cộng số tiền là 1 tỷ 680 triệu đồng.
Cả hai bên ký kết hợp đồng mua bán, nạn nhân đã đặt cọc cho Tân 900 triệu đồng.
Tuy nhiên trên thực tế Tân không có lô đất nào để giao cho nạn nhân.
Sau khi phát hiện thửa đất của Tân không được phân lô bán nền.
Nạn nhân đã làm đơn tố cáo Tân về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thưa quý vị, thông qua mạng xã hội, kết bạn rồi dùng nhiều thủ đoạn tinh vi để tạo lòng tin.
Hai thanh niên đã lừa hàng trăm sinh viên đứng tên mua hàng trả góp để lấy doanh số, chiếm đoạt hàng tỷ đồng.
Ngày 19 tháng 12, Tòa án Nhân dân thành phố Cần Thơ tiến hành xét xử sơ thẩm hai bị cáo.
Trương Quang Anh Đức, 23 tuổi và Trần Nguyễn Duy Phương, 35 tuổi, cùng ngụ thành phố Cần Thơ.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, bị cáo Trương Quang Anh Đức không có nghề nghiệp ổn định.
Để có tiền tiêu xài, thanh niên này tìm hiểu và biết được cách mua hàng thông qua hình thức.
Vay trả góp tại các công ty tài chính, thủ tục đơn giản.
Từ đó bị cáo Đức tìm sinh viên của các trường đại học, cao đẳng, trung cấp.
Người lao động tự do trên địa bàn quận Ninh Kiều để kết bạn qua mạng xã hội như Zalo, Facebook.
Để tạo lòng tin, bị cáo Đức xưng là nhân viên của cửa hàng điện thoại di động đang chạy doanh số.
Nếu hàng tháng cửa hàng không đạt doanh số, Đức phải tìm người đóng giả khách hàng mua sản phẩm.
Dưới hình thức ký hợp đồng vay tiền để mua sản phẩm trả góp.
Khách hàng khi nhận được sản phẩm thì giao cho Đức để trả lại cho cửa hàng.
Và hợp đồng vay này sẽ tự hủy sau vài ngày.
Đức trả thù lao cho mỗi khách hàng 400.000 đồng.
Nếu giới thiệu bạn được trả thêm từ 150.000 đồng đến 200.000 đồng trên một bộ hồ sơ được duyệt.